Tại Đà Nẵng, Ủy ban Nhân dân thành phố vừa tổ chức buổi gặp mặt đối thoại với các học viên đề án phát triển nguồn nhân lực chất lượng cao, tức đề án 922.
Trong phát triển nguồn nhân lực chất lượng cao của thành phố đã được đầu tư từ ngân sách địa phương.
Hơn 400 học viên đã tham gia buổi đối thoại để tìm những giải pháp phát huy vai trò chuyên môn nghiệp vụ và góp phần xây dựng thành phố.
Nhìn chung, các học viên được đánh giá cao về năng lực chuyên môn, nghiệp vụ, có ý thức kỷ luật tốt, hoàn thành nhiệm vụ được giao.
Năm 2018, thành phố sẽ bổ sung 105 biên chế cho các học viên đề án.
Tuy nhiên, lãnh đạo thành phố cũng đánh giá một số học viên vẫn làm việc cầm chừng, chưa tâm huyết, chưa thích nghi với môi trường công tác.
Bên cạnh đó, một số đơn vị tuyển dụng lao động đã bố trí công tác cho học viên chưa đúng chuyên ngành.
Lãnh đạo thiếu tin tưởng, lắng nghe ý kiến của học viên, trang thiết bị làm.
Lãnh đạo thành phố ghi nhận những ý kiến đóng góp của các học viên để hoàn thiện các cơ chế chính sách hỗ trợ, đãi ngộ phù hợp và cùng hướng đến mục tiêu xây dựng thành phố phát triển trong tương lai.